Tiếp thống đốc Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản Tadashi Maeda vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết hiện Việt Nam đang nỗ lực phát triển sản xuất.
Kinh doanh, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, do đó cần rất nhiều nguồn lực để phát triển.
Thủ tướng tin tưởng hai bên sẽ tìm ra những phương thức hợp tác hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Thống đốc Maeda cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, đồng thời nêu rõ trong thời đại mới.
Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản tin tưởng sẽ tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Cho biết tại hội nghị cấp cao G20 tới đây được tổ chức ở Nhật Bản.
Các bên sẽ tập trung thảo luận đầu tư để phát triển bền vững.
Ông nhấn mạnh, Việt Nam đang có nhu cầu rất lớn về năng lượng điện.
Do đó, Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản sẵn sàng hợp tác, hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực này.
Để phát triển các dự án nhiệt điện với công nghệ hiện đại trong bảo vệ môi trường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao công nghệ nhiệt điện hiện đại của Nhật Bản.
Giảm thiểu ô nhiễm môi trường, đồng thời nêu rõ.
Chính phủ Việt Nam đang xem xét phát triển một số dự án nhiệt điện có công nghệ hiện đại.
Chính phủ cũng đang xem xét một số dự án đầu tư theo hình thức PPP trong lĩnh vực này.
Thủ tướng mong Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản với kinh nghiệm của mình.
Sẽ hỗ trợ Việt Nam hoàn thiện thể chế, pháp luật trong đầu tư PPP.
Thủ tướng mong Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản hỗ trợ EVN và PVN trong đầu tư phát triển các dự án năng lượng điện.